Tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu diễn ra các hoạt động của Ngày Chủ nhật đỏ với thông điệp.
Hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi.
Hàng ngàn lượt bạn trẻ, thanh niên, sinh viên trên địa bàn thành phố đã hăng hái tham gia.
Dự kiến chương trình sẽ thu được khoảng 50 đơn vị máu.
Đáp ứng 50% lượng máu cần thiết trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Ghi nhận tại trường Đại học Văn Hiến, thành phố Hồ Chí Minh, từ sáng sớm đã có hàng trăm sinh viên.
Thanh niên tình nguyện đến đăng ký hiến máu.
Bạn trẻ này có nhóm máu O và đây là lần đầu tiên tham gia hiến máu cứu người.
tỉnh nguyện hiến máu cứu người trong nhiều năm qua là hoạt động sôi nổi và tích cực
Lúc cần thiết.
Tình nguyện hiến máu cứu người trong nhiều năm qua là hoạt động sôi nổi và tích cực.
Của cộng đồng sinh viên tại tp hcm.
Hoạt động này cũng thu hút sự tham gia của các tầng lớp nhân dân.
Các thầy giáo, cô giáo và đặc biệt là những nghệ sĩ có tấm lòng nhân ái.
Muốn cùng chung sức chung vai với ngành y tế hiến máu cứu người.
Đây là lần đầu tiên mà em tham gia chương trình Chủ nhật đỏ cũng như là hiến máu nhân đạo.
Thì em cảm thấy là bây giờ đang rất là hồi hộp.
Mình thấy là hiến máu là một việc làm ý nghĩa.
Hiến máu đi thì khi mà lượng máu mình nó hút đi thì mình ăn uống nó bồi bổ lại.
Đường máu tốt hơn thì cho mình nó đẹp hơn, thì khỏe hơn.
Cùng với các tỉnh thành phố khu vực phía Nam, trong chuỗi hoạt động hiến máu lần này.
Tại tp hcm sẽ triển khai lần lượt ở các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn.
Dự kiến sẽ thu hút được khoảng 6 đến 7 đơn vị máu.
Thì mình tổ chức như này thì sẽ hưởng ứng được cái lễ hội Xuân Hồng.
Và sẽ thu gom được số lượng máu tăng lên rất nhiều.
Thông qua những cái ngày.
Chủ nhật đỏ này thì cũng gửi lời cảm ơn sâu sắc đến đặc biệt những người hiến máu.
Vì những giọt máu nhân đạo của các bạn đã giúp cho những người bệnh.
Những thân nhân người bệnh vượt qua gian khó.
Được biết chương trình Chủ nhật đỏ năm nay sẽ kéo dài hơn một tháng.
Bắt đầu từ ngày 26 tháng 12 năm 2018 đến hết tháng 1 năm 2019.
Với trên 70 đơn vị thu nhận máu tại gần 40 tỉnh thành phố trong cả nước.
Dự kiến sẽ thu gom gần 50 đơn vị máu.
Hỗ trợ khoảng 50% lượng máu cần thiết cho dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.